Tại Đà Nẵng và các tỉnh miền Trung đang tiếp tục trải qua những ngày nắng nóng.
Với nhiệt độ ngoài trời trung bình từ 37 đến 38 độ C, khiến cuộc sống sinh hoạt của người dân rất ngột ngạt.
Điều đáng nói là nắng nóng kéo dài đã kéo theo những trường hợp mắc bệnh sốt xuất huyết.
Mặc dù hiện nay đang là thời điểm nắng nóng khô hanh, nhưng tại khoa y học nhiệt đới Bệnh viện Đà Nẵng.
Trung bình mỗi tuần, khoa tiếp nhận điều trị khoảng 60 đến 70 bệnh nhân sốt xuất huyết.
Công suất sử dụng giường bệnh luôn vượt mức 120%. Mòn chứ, diệt muỗi thì mình cũng giật muỗi đó đó. Thì mình.
Cũng la nước la sòn la bằng nước la sòn đó. Ý là nói chung vệ sinh thì cũng sạch sẽ, nhưng mà cái để mình biết đòn mô, ví dụ ở mùa cống nó đồ nó bay vô nó chích mình biết đâu. Riêng tháng 6 của năm 2018 chúng tôi chỉ tiếp nhận có 20 bệnh nhân thôi. Riêng tháng 6 của năm nay chúng tôi tiếp nhận đến 180 bệnh nhân. Như vậy là cái số lượng số kiện năm nay tăng rất nhiều.
Trong đó đặc biệt là trường hợp sốt huyết đen nặng của năm nay thì nó tỷ lệ nó tăng so với mọi năm.
Mỗi năm thì thường dao động từ 3,5 cho đến.
4%. Thì năm nay 6 tháng đầu năm thì tình hình sốt huyết đen nặng tăng hơn đến hơn 5%.
Thì tình hình nó diễn biến có vẻ phức tạp.
Tất nhiên trong điều kiện sốt huyết này thì sự quan tâm của bệnh viện.
Của lãnh đạo bệnh viện, ngành y tế của Đà Nẵng chúng ta rất là quan tâm.
Sẽ hỗ trợ chúng tôi về mặt nhân lực cũng như mặt phương tiện chẩn đoán và điều trị.
Cũng theo bác sĩ Phạm Ngọc Hàm, phần lớn bệnh nhân mắc sốt xuất huyết là do chủ quan.
Trong việc thực hiện các biện pháp phòng tránh mũi đốt, nhất là vào thời điểm nắng nóng.
Người dân thường có thói quen nằm ngủ dùng quạt mà không mắc màn.
hoặc chưa chủ động diệt muỗi tại những nơi âm u quanh nhà, những nơi thiếu ánh sáng. Để tránh muỗi đốt thì thường thì chúng ta thường thì ăn mặc áo dài tay hoặc là đêm mình ngủ màn, mặc dù trời còn nóng thì nên ngủ màn để cho tránh muỗi đốt. Cái muỗi này đặc biệt là nó hay đốt vào cái thời điểm giữa chạng vạng đấy, chiều tối hoặc sáng sớm. Rồi còn nếu khi mà đã mắc bệnh rồi thì chúng ta nên đến cái cơ sở y tế gần nhất để được tư vấn.
Thống kê chưa đầy đủ của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng.
Tính đến hết tháng 6 năm nay, toàn thành phố xảy ra gần 3 ca mắc sốt xuất huyết.
Tăng gấp 3 lần.
So với cùng kỳ năm 2018.
Chính vì vậy, việc chủ động phòng tránh mũi đốt là biện pháp tốt nhất để bảo vệ bản thân.
Và cộng đồng không bị mắc sốt xuất huyết.